Bộ Y tế đã trao quyết định cấp giấy chứng nhận thực hành tốt thử thuốc trên lâm sàng cho Bệnh viện Gia Liễu Trung ương.
Đây là bệnh viện công lập đầu tiên ở nước ta được trao chứng nhận này.
Thử thuốc trên lâm sàng là hoạt động khoa học nghiên cứu thuốc trên người tình nguyện nhằm thăm dò hoặc xác định sự an toàn và hiệu quả của thuốc.
Nhận biết, phát hiện phản ứng có hại do tác động của thuốc, khả năng hấp thụ, phân bố, chuyển hóa, thải trừ của thuốc.
Các dữ liệu báo cáo phải bảo đảm chính xác, có độ tin cậy cao.
Việc được cấp chứng nhận thực hành tốt thử thuốc trên lâm sàng giúp Bệnh viện Gia liễu Trung ương có đủ chức năng thử nghiệm tất cả các loại thuốc.
Đặc biệt là thuốc mới trên thế giới trước khi được lưu hành và sử dụng tại thị trường Việt Nam.